Năm nào chúng ta cũng có một cái chuyển mùa. Bây giờ chúng ta đang ở giai đoạn để chuyển mùa từ mùa thu sang mùa đông, thời tiết thì luôn thay đổi. Cũng như mấy ngày hôm nay chúng ta thấy đúng không? Sáng nắng chiều mưa, hoặc là vừa đang nắng ráo lại chuyển sang mưa. Thì thời tiết thay đổi nó càng nhạy cảm với người cao tuổi. Đó là đối tượng thường chúng tôi gọi là các đối tượng dễ bị tổn thương, tức là dễ bị thay đổi với điều kiện môi trường. Thì các cụ cũng nên phòng tránh, tức là ra ngoài thì nên mặc áo đủ ấm, đúng không? Đặc biệt trong những thời tiết chuyển mùa thì có thể các cụ nên
Mang những cái áo khoác nhẹ, không nên tập thể dục quá sớm. Thời điểm khuyến cáo tập thể dục là thường nên bắt đầu thời điểm 6 giờ sáng. Có những cụ đôi khi vì các cái lý do các cụ không ngủ được, các cụ đi tập quá sớm thì người ta thấy cái thời tiết từ 4 giờ cho đến 6 giờ thì cái nồng độ không khí nó không phù hợp so với việc tập thể dục, thì các cụ cũng không nên ra ngoài quá sớm. Và tập thể dục thì cũng nên có những cái động tác khởi động hợp lý, và sau khi kết thúc bài tập thì cũng có những động tác làm nguội một cách hợp lý.
Lưu ý có những áo khoác mỏng trong thời tiết này. Bên cạnh đó thì luôn luôn phòng giữ cổ họng tốt này, giữ các cái chân tay ấm và vệ sinh, đặc biệt trong mùa Covid luôn luôn rình rập của chúng ta.